Ngày 24 tháng 7, tỉnh Long An vừa tổ chức buổi tiếp xúc đối thoại với doanh nghiệp tại khu công nghiệp Long Hậu, Cần Giuộc, Long An.
Sau hơn 10 năm đầu tư phát triển đến nay, khu công nghiệp Long Hậu đã thu hút được 186 doanh nghiệp đến đầu tư phát triển sản xuất, trong đó có 107 nhà đầu tư nước ngoài.
Các doanh nghiệp đang hoạt động tại khu công nghiệp Long Hậu đã tạo việc làm cho hơn 20.000 lao động.
Tại buổi tiếp xúc đối thoại, nhiều doanh nghiệp phản ánh các vấn đề về môi trường, an ninh trật tự, đường giao thông, trạm y tế còn nhiều khó khăn hạn chế.
Tỉnh Long An cho biết, chính quyền các cấp trong tỉnh cam kết với các doanh nghiệp sẽ tạo điều kiện tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong quá trình hoạt động của doanh nghiệp.
Đề nghị các doanh nghiệp mạnh dạn phản ánh những vấn đề còn bức xúc đến các cơ quan chức năng hoặc có thể gặp trực tiếp lãnh đạo tỉnh để giải quyết.